Ngày 17 tháng 4, lực lượng chức năng của huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đã tiến hành phối hợp với chính quyền địa phương xã Ngọc Tụ.
Tiến hành kiểm tra hiện trường, đánh giá thiệt hại vụ cháy rừng xảy ra tại tiểu khu 286.
Khoảng 10 giờ ngày 16 tháng 4, hộ gia đình chị Y Rông thôn 2 xã Tân Cảnh, huyện Đắc Tô tiến hành dọn đốt rẫy sản xuất của gia đình.
Trong quá trình đốt rẫy do nắng nóng kéo dài kết hợp với gió to nên ngọn lửa đã cháy lan vào rừng sản xuất của 4 hộ dân tại tiểu khu 286 thuộc xã Ngọc Tụ.
Ngay sau khi phát hiện, chính quyền xã Ngọc Tụ đã huy động lực lượng của xã phối hợp cùng 150 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn 28 tiến hành các biện pháp dập lửa.
Sau hơn 7 giờ tập trung chữa cháy, đến 17 giờ ngày 16 tháng 4, ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ việc này đã làm thiệt hại gần 9 hecta rừng trồng thông ba lá.
Được trồng năm 2002 của 4 hộ dân ở thôn Đắk No. Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.